Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, COVID-19, vấn đề về xoang, hút thuốc lá hay hóa chất là một số nguyên nhân có thể ảnh hưởng khả năng ngửi của bạn và dẫn đến mất khứu giác.
Có phải bạn không còn ngửi thấy mùi nước hoa yêu thích, thức ăn không ngon như trước, mùi thơm của cà phê mới pha không còn làm bạn thức giấc vào buổi sáng?
Điều này có thể cảnh báo bạn bị mất mùi, rối loạn khứu giác hay còn gọi là anosmia.
Trong tình hình dịch COVID-19 bùng phát trên toàn thế giới, nhiều người có kết quả dương tính với nCoV cho biết họ bị mất vị giác hoặc khứu giác khi phát triển các triệu chứng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC đã xác định mất khứu giác là một trong những triệu chứng của COVID-19.
Các bác sĩ ở Trung Quốc, Hàn Quốc, Italy và Đức đã báo cáo tỷ lệ mất khứu giác hoặc vị giác ở những bệnh nhân COVID-19.
Rất cao. Tuy nhiên, ngoài COVID-19, việc mất khứu giác có thể gây ra bởi nhiều tình trạng khác nhau, từ tạm thời đến vĩnh viễn, vì khứu giác được kiểm soát bởi các cảm biến trong mũi kết nối với não bộ.
Nếu tắc nghẽn và mất khứu giác không phải là do cảm lạnh hoặc dị ứng, chúng có thể là kết quả của các vấn đề tiêu hóa hoặc căng thẳng.
Tiến sĩ Quresh Chauhari, nhà thần kinh học, cho biết nguyên nhân phổ biến nhất là tắc nghẽn và xoang do sự tích tụ của viêm và chất độc trong xoang.
Các nguyên nhân khác có liên quan căng thẳng quá mức, làm việc quá sức, thói quen ăn uống kém, hệ vi sinh vật không.
Cân bằng và tiêu thụ quá nhiều thực phẩm chế biến sẵn. Kể từ những ngày đầu của đại dịch, mất khứu giác được coi là triệu chứng đặc trưng của nhiễm trùng COVID-19.
Nghiên cứu được công bố vào tháng 4 năm 2020 trên diễn đàn quốc tế cho thấy 68% bệnh nhân COVID-19 cho biết họ bị mất khứu giác.
Bác sĩ tai mũi họng tại Mỹ cho biết lý do là SARS-CoV-2 tấn công dây thần kinh khứu giác.
Việc mất khứu giác này diễn ra đột ngột và nó cho thấy dấu hiệu ban đầu của COVID-19.
Đó là lý do người bị mất khứu giác cần xét nghiệm COVID-19 và tự cách ly cho đến khi có kết quả.
Theo tiến sĩ Telebabung, tình trạng mất mùi này thường trở lại bình thường trong vòng 2 đến 3 tuần.
Tại Đại học Y khoa Harvard, Mỹ dẫn nghiên cứu được công bố trên các tạp chí cho biết, SARS-CoV-2 không có khả năng làm tổn thương vĩnh viễn các mạch thần kinh khứu giác.
Và dẫn đến chứng anosmia dai dẳng.
Tôi nghĩ đó là tin tốt, bởi vì một khi nhiễm trùng khỏi, các tế bào thần kinh.
Khứu giác dường như không cần phải thay thế hoặc tái tạo từ đầu.
Tiến sĩ Sandip Ripos Data, tác giả nghiên cứu nhận định.
Ô nhiễm nói chung là thủ phạm gây chứng anosmia.
Trong đó, khói thuốc lá là dạng ô nhiễm tập trung nhất mà mọi người thường tiếp xúc.
Nó làm suy giảm khả năng xác định mùi và làm giảm cảm giác ngon miệng.
Tiến sĩ Tenenbaum cho biết, các nghiên cứu cho thấy cả hơi nóng của khói thuốc lá và các hóa chất hóa học.
Có thể phá hủy các tế bào thần kinh chịu trách nhiệm về mùi.
Tin tốt là điều này không phải vĩnh viễn nếu bạn bỏ thuốc lá.
Theo tiến sĩ, trong vòng 48 giờ bỏ thuốc, các đầu dây thần kinh sẽ bắt đầu tự sửa chữa.
Khứu giác sẽ trở lại mạnh mẽ sau 2 đến 3 tháng.
Các tế bào hỗ trợ khác có thể giúp khứu giác hoạt động trở lại bình thường trong vòng một năm.
Chấn thương đầu dù là chấn động hay phẫu thuật não đều có thể gây tổn thương các dây thần kinh khứu giác.
Dẫn đến mất khứu giác khi các dây thần kinh khứu giác bị cắt, tắc nghẽn hoặc tổn thương.
Tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng của chấn.
Thương, tổn thương này có thể là vĩnh viễn hoặc tạm thời.
Khi khứu giác bắt đầu hoạt động trở lại, đó thường là dấu hiệu não và dây thần kinh đang hồi phục.
Ngoài ra, dù hiếm gặp, rối loạn khứu giác cũng có thể là dấu hiệu cảnh báo bạn đang có khối u ở não.
Tiếp xúc với các hóa chất độc hại, chẳng hạn như thuốc trừ sâu hoặc dung môi.
Có thể làm tổn thương khứu giác bằng cách đốt cháy bên trong mũi.
Các thủ phạm thường gặp bao gồm bụi niken và axit sulfuric.
Tiến sĩ Thelabaum cảnh báo thật không may, tổn thương có thể vĩnh viễn nếu tiếp xúc nhiều lần.
Vì vậy, mọi người cần tự bảo vệ mình trước những chất tạo mùi có hại.
Để bảo vệ bản thân, bạn nên đeo thiết bị mặt nạ phòng độc che mũi.
Khi tiếp xúc với bất kỳ hóa chất có mùi mạnh nào ở nhà hoặc tại nơi làm việc.
Bạn có thể nhận thấy chứng anosmia được liệt kê trong danh sách các tác dụng phụ của thuốc.
Một số loại thuốc như thuốc kháng sinh, trị cao huyết áp và thuốc kháng sinh histamin.
Đôi khi có thể làm mất khứu giác tạm thời.
Bạn có thể nói chuyện với bác sĩ hoặc dược sĩ về các loại thuốc thay thế.
May mắn là mũi sẽ hoạt động trở lại sau khi bạn dừng thuốc.
Nghiên cứu được công bố năm 2018 trên tạp chí khoa học Biosensor cho thấy.
Khứu giác kém có thể là dấu hiệu ban đầu của bệnh Alzheimer.
Trên thực tế, triệu chứng này có thể xuất hiện rất lâu trước khi xuất hiện các dấu hiệu đặc trưng của bệnh thoái hóa não.
Tiến sĩ Tenenbaum cho biết, trong bệnh Alzheimer.
Các protein bất thường làm tổn thương vỏ não trung tâm, chịu trách nhiệm về mùi trong quá trình bệnh.
Giống Alzheimer, bệnh Parkinson là chứng rối loạn thoái hóa não và có những dấu hiệu ban đầu của rất dễ bỏ sót.
Theo tiến sĩ Tenenbaum, phần lớn bệnh nhân gặp Parkinson bị chứng anosmia.
Trong bệnh Parkinson, việc mất chất dẫn truyền thần kinh là nguyên nhân gây ra mất mùi.
Điều thú vị nhất, mất khứu giác thực sự có thể xuất hiện trước các triệu chứng nhận thức.
Tạo ra nhận thức về mối liên.
Quan giữa rối loạn chức năng khứu giác và các bệnh thần kinh tiến triển.
Có thể giúp đảm bảo chuẩn đoán và điều trị sớm hơn, tiến sĩ Thelabaum nói.
Hầu hết những người nhiễm SARS-CoV-2 có thể phục hồi hoàn toàn trong vòng vài tuần.
Các trường hợp nhiễm virus nghiêm trọng có thể mất một tháng hoặc lâu hơn để hồi phục.
Các nghiên cứu đã cung cấp bằng chứng cho thấy kỹ thuật thở chậm sâu.
Ngoài việc giúp phổi hoạt động hiệu quả hơn, còn làm giảm căng thẳng.
Giúp người bệnh bình tĩnh hơn để đối phó với bệnh tật.
Các bài tập thở có thể tạo ra cảm giác bình tĩnh, giảm căng thẳng.
Một phần rất quan trọng trong việc phục hồi và nâng cao chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Triệu chứng của COVID-19 được biểu hiện khác nhau ở mỗi người.
Viêm phổi và đường hô hấp là những triệu chứng phổ biến gây khó thở.
Các triệu chứng này có thể xuất hiện với COVID-19 nhẹ, trung bình hoặc nặng.
Đối với người bệnh bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính hoặc hen xuyễn từ trung bình đến nặng.
Có thể bị giảm dung tích phổi vì khó thở.
Thì tình trạng khó thở có thể trầm trọng hơn đáng kể khi mắc covid mười chín.
Covid-19 ảnh hưởng đến toàn bộ đường hô hấp, tiếp tục cản trở luồng không khí.
Nó có thể kích hoạt các cơn hen suyễn và gây ra hội chứng suy hô hấp cấp tính.
Các bài tập thở sâu giúp làm sạch phổi và tăng cường chức năng phổi.
Có thể đặc biệt có lợi cho những người mắc các bệnh này.
Ngoài ra, hít thở sâu còn có tác dụng.
Đưa oxy vào sâu trong phổi, giúp loại bỏ chất nhầy và các chất lỏng khác.
Một cơ hô hấp chính nằm dưới phổi.
Tăng dung tích phổi bằng cách đưa oxy vào máu.
Giúp người bệnh cảm thấy bình tĩnh hơn, đối phó với bệnh tật lâu dài và quá trình phục hồi.
Bài tập thở không ngăn ngừa COVID-19 và không nên sử dụng thay cho việc đeo khẩu trang, giãn cách hoặc tiêm chủng.
Tuy vậy, chúng có thể làm giảm mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng ảnh hưởng đến hệ hô hấp của người bệnh.
Và làm giảm căng thẳng cho người bệnh trong đại dịch này.
Các bài tập thở còn có thể giúp tăng cường phổi, làm giảm tác động của COVID-19 lên hệ hô hấp.
Các đánh giá cho thấy các kỹ thuật thở, chẳng hạn như thở mí môi, làm giảm khó thở, cải thiện sự thông khí của phổi.
Loại bỏ carbon dioxide và không khí ô nhiễm từ phổi ra ngoài.
Covid-19 là một bệnh đường hô hấp do SARS-CoV-2 gây ra.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, các triệu chứng biểu hiện nhất của COVID-19 bao gồm.
Sốt, có hoặc không có ớn lạnh, đau cơ, đau đầu, viêm họng.
Nôn, nôn mửa hoặc tiêu chảy, mệt mỏi, sổ mũi, ngạt mũi.
Hoặc người có thể có một trong những các triệu chứng tình trạng sau.
Viêm phổi hoặc ARDS, ho, hụt hơi, khó thở, mất mùi vị.
Những người bị COVID-19 cấp tính, các triệu chứng thường bắt đầu từ 2 đến 14 ngày.
Sau khi tiếp xúc và hết trong vòng 2 tuần.
Một số người có các triệu chứng kéo dài, chẳng hạn như khó thở và mệt mỏi trong thời gian dài hơn.
Nếu bạn bị COVID-19, hãy nói với bác sĩ trước khi bắt đầu các bài tập thở.
Nếu bạn bị khó thở khi nghỉ ngơi.
Nhịp tim không đều hoặc đau nhức.
Thì việc tập thể dục có thể làm trầm trọng thêm các triệu chứng.
Ngoài thở mí môi, các bài tập thở khác cũng có thể hữu ích.
Trong khi phục hồi sức khỏe từ covid mười chín.
Ví dụ, thở cơ hoành sử dụng hơi thở sâu và chuyển động chậm.
Giúp cải thiện chức năng phổi và tăng dung tích phổi.
Ở những người mắc covid mười chín.
Và sau đây, bác sĩ Nguyễn Bích Ngọc sẽ có những hướng dẫn về cách thở như sau.
Thứ nhất, thở mím môi, chúm môi.
Thở mí môi sẽ nhận được nhiều oxy vào phổi hơn so với bình thường.
Giúp đường thở mở lâu hơn bằng cách giảm số lần thở mỗi phút.
Thực hiện theo các bước.
Thư giãn ở tư thế ngồi, thả lỏng cổ vai.
Hít vào từ từ bằng mũi và ngậm miệng lại.
Mũi sẽ làm ấm và làm ẩm không khí trước khi đến phổi.
Thở vào bằng miệng không làm được điều này.
Thở ra bằng miệng chậm, sao cho thời gian thở ra gấp đôi thời gian hít vào.
Ví dụ hít vào đếm 1, 2, thở ra đếm 1, 2, 3, 4.
Trước khi thở ra, hãy mím môi lại như thể bạn đang huýt sáo, thổi nến.
Rồi thở hết không khí ở trong phổi ra từ từ.
Cố gắng lặp lại vài lần.
Thứ hai, thở cơ hoành, thở bụng.
Có thể thực hiện bài tập này khi ngồi hoặc nằm.
Thư giãn cơ mặt, cổ, hàm và vai.
Đặt đầu lưỡi của bạn sau răng cửa hàm trên.
Giữ thẳng lưng và nhắm mắt lại.
Hít thở bình thường trong vài phút.
Đặt một tay lên ngực và một tay ở bụng dưới.
Hít thở sâu bằng mũi, cảm thấy lồng ngực và xương sườn nở ra khi hít vào.
Bụng phình ra.
Thở nhẹ, bụng nhẹ nhàng hóp lại.
Hít thở chậm và sâu.
Theo cách này từ 9 đến 10 lần.
Nếu bạn đang sống chung với COVID-19 kéo dài.
Các triệu chứng có thể tiếp tục trong vài tuần hoặc vài tháng sau khi nhiễm bệnh.
Các triệu chứng này khác nhau nhưng có thể bao gồm.
Hụt hơi, khó thở, không có khả năng tập thể dục.
Sương mù não, ho, giảm hoặc không có vị giác hoặc khứu giác.
Đau nhức cơ hoặc khớp, đau ngực, đau đầu, có thể sốt.
Các bài tập thở có thể giúp cải thiện các triệu chứng của COVID-19 kéo dài.
Chúng cũng có thể giúp làm.
Giảm căng thẳng và lo lắng liên tục do các triệu chứng của COVID-19 gây ra.
Và dưới đây là bài thở dành cho những người bị COVID-19 kéo dài.
Thứ nhất, thở kiểu ngáp và cười.
Bài tập thở này giúp các cơ ngực nở ra.
Cho phép cơ hoành mở rộng hoàn toàn.
Nó cũng làm tăng cường sức mạnh cho cánh tay và cơ vai.
Cách thực hiện.
Ngồi thẳng lưng với tư thế thẳng.
Duỗi cánh tay ngang bằng vai.
Lúc này, bạn sẽ cảm thấy các cơ ở lưng căng ra.
Trong khi cánh tay ngang vai.
Hãy mở rộng miệng như thể bạn đang ngáp.
Đưa cánh tay trở lại đặt trên đùi.
Và chuyển cái ngáp thành một nụ cười.
Thứ hai, thở mím môi phát ra âm thanh.
Tạo thành âm thanh ồn ào khi thở ra.
Giúp tăng oxy nitric trong cơ thể.
Giúp xây dựng và sửa chữa hệ thống thần kinh.
Làm giãn nở các mạch máu.
Và cho phép cung cấp nhiều oxy hơn đến khắp cơ thể.
Nhiều bệnh nhân cho biết.
Với âm thanh này cảm thấy khá là thư giãn.
Cách thực hiện.
Ngồi thẳng lưng với tư thế thẳng.
Đặt hai tay lên hai bên bụng dưới.
Giữ môi khép lại và nhẹ nhàng đặt lưỡi lên vào miệng.
Hít thở sâu và chậm bằng mũi.
Bụng phình ra.
Thư giãn vai.
Khi không khí đã vào đầy phổi.
Vẫn mím môi, thở chậm ra bằng mũi.
Và phát ra tiếng hmm kéo dài.
Hãy thoải mái tạo ra tiếng ồn thực sự.
Ở bước này.
Tay hạ thấp lưng xuống một cách tự nhiên.
Lặp lại trong vài nhịp thở.
Nếu bạn đang sử dụng các bài tập thở để giúp phục hồi.
Đừng vội vàng.
Bạn có thể phải bắt đầu từ từ.
Và lặp lại nhiều lần trong quá trình chữa bệnh.
Về bản chất.
Bất kỳ hình thức tập thể dục nào giúp bạn thở nhanh hơn.
Đều là một bài tập thở.
Điều này bao gồm đi bộ nhanh.
Chạy bộ, bơi lội.
Hoặc bất kỳ hoạt động nào làm tăng nhịp tim và nhịp thở.
Tập thể dục thường xuyên sẽ hỗ trợ sức khỏe phổi.
Phổi khỏe là cách bảo vệ tốt nhất.
Chống lại covid mười chín.
Cần trao đổi với các bác sĩ về thời gian tốt nhất.
Để bắt đầu tập thể dục trở lại.
Nếu bạn đang hồi phục.